Trong 9 tháng đầu năm 2019, tuyến buýt đường sông tại thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút 245.000 lượt hành khách.
Tăng 15,68% so với năm 2018.
Đây là loại hình vận tải hành khách được thành phố Hồ Chí Minh khuyến khích mở rộng.
Vì có thể kết hợp để phát triển du lịch đường thủy.
Dự án đầu tư hai tuyến buýt vận tải hành khách công cộng bằng đường sông.
Trên địa bàn thành phố được thực hiện theo hình thức đối tác công tư.
Có tổng vốn đầu tư hơn 128 tỷ đồng.
Sau gần 2 năm đi vào hoạt động, tuyến buýt đường sông số 1 đã hoàn thiện 5 trên 9 bến.
Gồm bến Bạch Đằng, bến Bình An, bến Thanh Đa, bến Hiệp Bình Chánh và bến Linh Đông.
Tuyến buýt số 1 ngày càng thu hút đông hành khách trải nghiệm.
Đến nay, tuyến buýt đường sông số 2 đang thực hiện các dự án cải thiện môi trường nước.
Và dự án đầu tư cống kiểm soát triều Bến Nghé sau khi hoàn thành sẽ đưa vào khai thác.
Loại hình vận tải hành khách công cộng bằng đường sông được mở ra.
Với kỳ vọng góp phần giảm ùn tắc giao thông và phát triển du lịch tại tp hcm.